Liên quan đến việc Ubnd tỉnh Lào Cai chỉ đạo yêu cầu công ty cổ phần Tứ Đỉnh sở hữu nhà máy luyện kim màu gây ô nhiễm.
Dẫn đến thiệt hại hàng loạt diện tích dứa, cây cối hoa màu trên địa bàn xã Bản Lầu, huyện Mường Khương.
Phải đền bù toàn bộ thiệt hại cho bà con, các bên liên quan đã họp để thống nhất phương án đền bù.
Theo đồng chí Phạm Đăng Năm, Bí thư Đảng ủy xã Bản Lầu, huyện Mường Khương.
Đến nay, đơn giá bồi thường về cây cối hoa màu đã được các bên thống nhất.
Cụ thể, dứa quả cho thu hoạch bị thiệt hại được áp giá đền bù 4.000 đồng một kg.
Dứa mới trồng áp giá 44 triệu đồng một hectare, chè 52 triệu đồng một hectare, mít 36 triệu đồng trên 2.000 cây.
Ruộng bị vùi lấp đền bù 33.000 đồng một mét vuông.
Hiện công tác thống kê thiệt hại đang được các bên liên quan hoàn thiện để việc đền bù được chính xác và thỏa đáng.